Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và huyện Côn Đảo.
6 tháng đầu năm, hầu hết các chỉ tiêu kinh tế của huyện Côn Đảo đều đạt và vượt mức 50% kế hoạch năm.
Trong đó, các chỉ tiêu quan trọng tăng cao như doanh thu du lịch đạt gần 66% kế hoạch, thu ngân sách nhà nước trên địa bàn đạt gần 61.
Sau khi lắng nghe tình hình kinh tế xã hội của huyện, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng.
Cùng với việc gìn giữ các di tích, Côn Đảo đã làm tốt việc gắn với phát triển du lịch, với việc ngày càng tăng khách đến tham quan.
Cũng như giáo dục truyền thống cho các thế hệ người Việt Nam về lịch sử đấu tranh anh dũng của dân tộc.
Cho rằng là một huyện đảo xa, để phát triển trước tiên Côn Đảo cần giải quyết vấn đề giao thông.
Chủ tịch Quốc hội ghi nhận và cho biết sẽ chuyển tới Bộ Giao thông Vận tải đề xuất của huyện về nâng cấp sân bay Cỏ Ống.